Tiếp tục thông tin về vụ lật xe khách tại tỉnh Đắk Lắk mà truyền hình nhân dân đã thông tin.
Chiều nay, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết hiện bệnh viện đang tích cực cấp cứu và điều trị cho 12 bệnh nhân và sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về vụ tai nạn tại km 9 trên quốc lộ 26, đoạn qua xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, là một người tử vong tại chỗ, nhiều người bị thương.
Các nạn nhân đang được cấp cứu tại bệnh viện. 3 giờ sáng em có tỉnh dậy thấy xe lảo đảo, em vội ôm cháu đó là xe nó ngã vào lề, mọi người hoảng loạn tìm đường thoát ra khỏi xe, người bị thương, nhiều người bị thương nặng.
Sau khi tiếp nhận các bệnh nhân từ vụ tai nạn, bệnh viện đã nhanh chóng cấp cứu, phân loại chấn thương, điều trị cho các bệnh nhân.
Có 2 ca chấn thương nặng là bệnh nhân Nguyễn.
có hai ca chấn thương nặng là bệnh nhân võ thị vinh
Một ca gãy lìa cánh tay cũng đã chuyển về phòng mổ, đang phẫu thuật.
Một ca là bị gãy xương chậu và đa chấn thương và được chuyển về khoa ngoại chấn thương chỉnh hình của Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Ngoài 2 ca đó ra thì tất cả các ca khác thì sức khỏe tương đối là ổn định.
Theo một số hành khách đi trên xe.
Cho biết, chiếc xe khách giường nằm chạy tuyến Đà Nẵng đi Đắk Nông theo đường Hồ Chí Minh đã không chạy đúng lộ trình khi cách trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột khoảng 10 km.
Xe khách đã chạy vào một con đường nhỏ rồi ra quốc lộ 26 để trả hàng hóa.
Hiện toàn bộ nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.